Sau vụ việc cháu bé 8 tháng tuổi bị điều dưỡng tại Bệnh viện Đa khoa Đông Anh thực hiện sai y lệnh.
Tiêm thuốc Kali clorid vào tĩnh mạch cho bệnh nhi thay vì uống theo chỉ định của bác sĩ.
Sau khi sự cố xảy ra thì bệnh nhi đã được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Khi chuyển đến bệnh viện Sanh Pôn, bệnh nhi trong tình trạng ly bì, suy hô hấp, sốc nhiễm khuẩn nặng.
Qua kiểm tra, cháu bị viêm màng não mủ, rối loạn điện giải kali không cao.
Hiện tại sau 4 ngày điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Tiên lượng tình hình sức khỏe của cháu bé vẫn đang còn rất dè dặt, sự sống vẫn phụ thuộc vào máy móc.
Với những hôm vào thì có tiến triển khá hơn. Tuy nhiên là hiện tại vẫn đang trong tình trạng nặng. Cái chẩn đoán của cháu bé thì là có cái sốc nhiễm khuẩn và do nhiễm khuẩn huyết, sợ nó có cái viêm màng não mủ nữa và có tình trạng suy chức năng của đa cơ quan. Thế thì chúng tôi hiện tại vẫn đang điều trị cho bệnh nhân thở máy.
Điều trị trong sốc và điều trị các cái rối loạn chức năng của các cơ quan.
Y tá ra thực hiện thì tiêm cháu thì làm cháu co cứng người, không cử động, ngừng thở luôn ấy.
Thì cái sự việc nó xảy ra rất là nhanh và đột ngột.
Cảm xúc của tôi rất là bàng hoàng và đau xót.
Tại vì là tin tưởng bác sĩ đến giao.
Trách nhiệm mạng sống cho bác sĩ mà bác sĩ làm như này thì tôi quả thực là không biết nói thế nào, bởi vì là nó quá nghiêm trọng.
Chỉ vì sự tắc trách trong thực hiện y lệnh mà tính mạng của một cháu bé đang ngàn cân treo sợi tóc.
Thiết nghĩ cần phải có sự quản lý chặt chẽ hơn nữa.
Cũng như việc xử lý nghiêm những sai sót này để tránh những sự việc đau lòng tương tự xảy ra.